Thưa quý vị, nhằm chủ động ngăn ngừa những hiểm họa từ vũ khí vật liệu nổ trôi nổi.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần.
Công an tỉnh Quảng Nam, chủ công là công an chính quy tại cơ sở đã và đang tích cực vận động.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại xã miền núi Trà Và, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Biết được thông tin anh Tờ Đến Hưng, người dân xã Trà Vàn, huyện Nam Giang.
Vừa mới nhặt được một khẩu súng hơi trong khi đi làm rẫy.
Công an xã Trà Vàn đã trực tiếp đến nhà anh Hưng tuyên truyền.
Vận động anh Hưng tự nguyện giao nộp khẩu súng trên.
Được sự tuyên truyền vận động của cán bộ công an, anh Hưng đã tự giác giao nộp khẩu súng nhặt được.
Tôi đi lên rẫy, đi phát rẫy, vô tình cũng phát hiện cây súng.
Và tôi nhặt về với mục đích là.
Để đi săn bắn chim chuột.
Sau khi sự tuyên truyền của công an xã.
Việc tác hại của sử dụng súng nên tôi giao nộp cho bên đồng chí công an xã.
Tại các địa phương vùng cao như xã Trà Vàn, tình trạng người dân dùng vũ khí thô sơ.
Súng tự chế để săn bắt theo thói quen từ bao đời nay vẫn còn tồn tại.
Điều đó tiềm ẩn những vấn đề phức tạp.
Và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Nhằm ngăn ngừa tình trạng này, lực lượng công an xã đã tích cực nắm tình hình.
Tuyên truyền vận động các cá nhân có nghi vấn tàng trữ, sử dụng vũ khí trái phép.
Kết hợp với việc tranh thủ già làng, người có uy tín ở địa phương.
Để tuyên truyền cho bà con nhận thức được tăng trữ sử dụng vũ khí là vi phạm pháp luật.
Gây nguy hiểm cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Từ đó vận động nhân dân tự giác giao nộp.
Từ sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an.
Từ đầu đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an Quảng Nam đã thu hồi hơn 100 khẩu súng các loại và hàng trăm công cụ hỗ trợ các loại. Từ công tác tuyên truyền tốt của công an xã thì đối với nhân dân có cái sự nhận thức cao, tự giác giao nộp đến công an xã. Qua công tác vận động tuyên truyền của
Lực lượng công an xã trong thời gian vừa qua, bà con rất là tin tưởng vào sự công tác vận động của công an xã. Qua đó thì góp phần đảm bảo về an ninh trật tự trên địa bàn của xã Gia Vành.
Qua cái nắm tình hình địa bàn thì chúng tôi đã lập danh sách những đối tượng nghi vấn sử dụng súng.
Qua đó ngoài cái việc vận động tuyên truyền tập trung thì chúng tôi có vận động cá biệt.
Và hầu như là đến từng nhà thì người dân cũng nghiêm chỉnh chấp hành và tự nguyện giao nộp.
Từ khi triển khai công an chính quy về xã đến nay.
Đã vận động thu hồi là khoảng trên 40 khẩu súng, qua đó là góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Xác định để làm tốt công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì phải thay đổi được nhận thức của người dân.
Công an Quảng Nam tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật.
Vận động nhân dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Góp phần đảm bảo an toàn cho nhân dân, nhất là dịp Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Để người dân vui Tết đón xuân an lành.